Các phiên chất vấn của Quốc hội đều có những cải tiến, đổi mới để đưa hoạt động này ở nước ta đến gần hơn nữa với bản chất của nó.
Hiệu quả các phiên chất vấn của Quốc hội không chỉ được thể hiện ở những câu hỏi nóng của đại biểu.
Hay những lần xin nhận trách nhiệm và lời hứa rút kinh nghiệm sâu sắc của tư lệnh ngành, lĩnh vực mà nó phải được đánh giá ở khâu hậu chất vấn.
Điều cử tri trông đợi hơn cả là những chuyển biến sau chất vấn, bởi nó thực sự tác động đến đời sống cử tri.
Báo Tuổi Trẻ nêu thông tin.
Sai sót ra đề thi lớp 10, hơn 6.400 thí sinh Quảng Bình phải thi lại.
Sau những sai sót liên quan đến kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Bình sẽ tổ chức cho thí sinh thi lại môn ngữ văn vào chiều ngày 5 tháng 6.
Lý do dẫn đến việc này, theo Sở Giáo dục và Đào tạo, là vì trong buổi thi chính thức môn ngữ văn vào ngày 3 tháng 6.
Đề thi bị phát hiện trùng đến 90% so với đề thi học kỳ 2 dành cho học sinh lớp 9 thành phố Đồng Hới cách đó không lâu.
Ngoài ra cũng trong buổi thi này.
Tại điểm thi ở trường Trung học phổ thông chuyên Võ Nguyên Giáp.
Giám thị đã ký nhầm vào ô dành cho cán bộ chấm thi trên giấy làm bài của 24 thí sinh khi thời gian làm bài đã quá một nửa.
Số thí sinh này sau đó phải bỏ bài thi đang viết để làm lại từ đầu theo yêu cầu của giám thị.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay nêu bất cập trong chấm điểm bệnh viện, còn khói thuốc lá thì không thể xanh, sạch đẹp.
Hiện nay, tình trạng hút thuốc lá tại các bệnh viện là những địa điểm bị tuyệt đối.
Cấm hút thuốc lá vẫn còn hết sức phổ biến.
Thế nhưng đáng chú ý, tiêu chí bệnh viện không khói thuốc chỉ là một trong năm nội dung cộng điểm của bộ tiêu chí chấm điểm.
Bệnh viện xanh sạch đẹp nằm ở cuối cùng của bộ tiêu chí, không được coi là tiêu chí chính để chấm điểm bệnh viện sạch.
Vậy liệu bệnh viện ngập khói thuốc có được coi là bệnh viện sạch hay không?
Mặc dù các quận, huyện, thị xã của Hà Nội đã hạn chế gia tăng số vụ vi phạm pháp luật đê điều.
Song bên cạnh đó còn không ít vụ tồn đọng chưa xử lý triệt đề.
Thực tế này đòi hỏi các cơ quan hữu quan tiếp tục quyết liệt hơn trong công tác này.
Xử lý vi phạm pháp luật đê điều, ngăn phát sinh, giảm tồn đọng là nhan đề bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Thống kê từ năm 2011 đến nay, trên địa bàn các quận, huyện, thị xã còn tồn đọng 1.489 vụ vi phạm pháp luật đê điều.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên, nhưng chủ yếu là công tác phổ biến, tuyên truyền pháp luật còn hạn chế.
Ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận người dân không cao.
Một số xã, phường, thị trấn chưa nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của các cấp do ngại va chạm, né tránh, thiếu kiên quyết xử lý dứt điểm vi phạm.
Bên cạnh đó, các địa phương chưa thường xuyên tổ chức các đợt kiểm tra vi phạm đê điều, kiểm tra việc cấp phép các công trình, dự án.
Dẫn đến chỉ đạo xử lý vi phạm chưa hiệu quả.
Những thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.